Liên quan đến vụ cản trở dùng gạch đập xe cấp cứu xảy ra vào chiều ngày 31 tháng 5 tại phường 7 thành phố Trà Vinh.
Hôm nay, Công an thành phố Trà Vinh đã tiến hành triệu tập lấy lời khai ba đương sự có liên quan đến vụ việc trên.
Các đương sự gồm Hà Quang Danh, Nguyễn Thị Mỹ Chi và Huỳnh Thúy Nhi.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 5, xe cấp cứu chở bệnh nhân từ bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Về Bệnh viện Thiên Ân, thành phố Trà Vinh để tiếp tục điều trị bệnh.
Khi đến đường Nguyễn Đáng, đoạn thuộc phường 7 thành phố Trà Vinh, thấy có hai xe mô tô chạy cùng chiều phía trước.
Nên tài xế bấm còi ưu tiên và vượt lên phía trước.
Sau đó nhóm người này chạy theo, khi đến gần bệnh viện đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Thì chặn xe, dùng gạch đá ném làm hư hỏng xe cấp cứu rồi điều khiển xe.